Hôm nay, Công an thành phố Hà Nội đã chính thức thông tin về vụ giết người tàng trữ sử dụng vũ khí nóng xảy ra vào ngày 29 tháng 7 tại quận Đống Đa, Hà Nội.
Nạn nhân là anh Phạm Văn Tuyên sinh năm 1990, trú tại quận Đống Đa, Hà Nội, đã bị nhóm đối tượng gồm Vũ Quang Hùng, trú tại Hà Nội và Bùi Văn Chủ, Vũ Văn Thùy và Hoàng Ngọc Hiếu cùng trú tại Thái Bình đánh và đẩy từ trên tầng 3 xuống đất.
Rất may anh Tuyên chỉ bị gãy xương đùi và dập não vùng trán. Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an quận Đống Đa đã phối hợp với các lực lượng có liên quan tiến hành điều tra xác minh vụ án.
Hiện Công an thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án giết người, khởi tố vụ án hình sự tàng trữ trái phép chất ma túy và khởi tố bị can đối với 4 đối tượng trên, đồng thời thu giữ tại nhà của Hùng 11 khẩu súng các loại cùng hàng trăm viên đạn, hơn 1 gram ma túy tổng hợp, hơn 400 giấy tờ liên quan đến việc cho vay nợ.